Đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Nguyên cố vấn Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam đã từ trần tại nhà số 5A phố Hoàng Diệu, thành phố Hà Nội.
Ban lễ tang nhà nước, ban tổ chức lễ tang và gia đình quyết định lễ quốc tang trong 2 ngày.
Mùng 3 và mùng 4 tháng 5 năm 2019 như sau.
Lễ viếng bắt đầu từ 7 giờ ngày 3 tháng 5 năm 2019 đến 11 giờ cùng ngày tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, thành phố Hà Nội.
Cùng thời gian này, tại Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh và Hội trường Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tổ chức lễ viếng, lễ truy điệu đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh.
Lễ truy điệu và di quan bắt đầu vào lúc 11 giờ ngày 3 tháng 5 năm 2019 tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, thành phố Hà Nội.
Lễ an táng bắt đầu từ 17 giờ ngày 3 tháng 5 năm 2019 tại Nghĩa Trang, thành phố Hồ Chí Minh.
Để đảm bảo an ninh, an toàn và giao thông thông suốt, phục vụ lễ quốc tang đồng chí Đại tướng Lê Đức Anh.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Công an thành phố Hà Nội.
Thông báo phân luồng giao thông và tổ chức hướng đi cho các loại phương tiện trong diện tạm cấm, diện hạn chế, cụ thể như sau.
Cấm từ 6 h đến 12 h ngày 3 tháng 5 năm 2019, cấm triệt để các phương tiện.
Trừ xe có phủ hiệu bảo vệ, xe phục vụ lễ quốc tang trên các tuyến đường Tăng Bạt Hổ, Phạm Đình Hồ, Nguyễn Công Trứ.
Đoạn từ Trần Thánh Tông đến Lò Đúc, Iac Xanh, Trần Thánh Tông, Nguyễn Huy Tự, Lê Quý Đôn, đoạn từ Nguyễn Cao đến Iac Xanh.
Nguyễn Cao, đoạn từ Lò Đúc đến Lê Quý Đôn, Hàn Thuyên, Hàng Chuối, đoạn từ Hàn Thuyên đến Nguyễn Công Trứ. 2.
Các tuyến đường trong diện hạn chế từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 3 tháng 5 năm 2019, hạn chế các xe ô tô chở hàng.
Có khối lượng hàng hóa chuyên trở từ 500 kg trở lên, xe ô tô chở khách từ 25 chỗ trở lên, trừ xe buýt, xe thu gom rác.
Xe giải quyết sự cố, xe có phủ hiệu bảo vệ, xe phục vụ lễ quốc tang trên một số tuyến đường.
Lý Thường Kiệt, Trần Hưng Đạo, Hai Bà Trưng, Lê Thánh Tông, Lò Đúc.
Nguyễn Công Trứ, đoạn từ Lò Đúc đến phố Huế, Trần Khánh Dư, đê Nguyễn Khoái, D401, Ngô Thì Nhậm, Lê Thánh Tông.
Các phương tiện lưu thông trên tuyến Lê Thánh Tông, khu vực quảng trường Cách mạng tháng 8, Tràng Tiền, Hàng Khay, Tràng Thi, Điện Biên Phủ.
Nguyễn Tri Phương, Phan Đình Phùng, đoạn từ Phan Đình Phùng, Hoàng Diệu đến Phan Đình Phùng, Nguyễn Tri Phương, Hoàng Diệu, Độc Lập, Hoàng Văn Thụ, Hùng Vương.
Thanh Niên, Nghi Tàm, Âu Cơ, An Dương Vương, cầu Nhật Tân, Võ Nguyên Giáp, xung quanh khu vực cụm cảng hàng không quốc tế Nội Bài, Võ Văn Kiệt.
Đoạn từ Võ Văn Kiệt, quốc lộ 2 đến Võ Văn Kiệt, Võ Nguyên Giáp.
Đối với các tuyến phố khác, các phương tiện chấp hành theo quyết định số 06 2013 của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội quy định về hoạt động của các phương tiện giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội. 4.
Để phục vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự, phục vụ lễ quốc tang.
Tất cả các chủ phương tiện và người điều khiển phương tiện khi tham gia giao thông phải tự giác chấp hành luật giao thông đường bộ và sự hướng dẫn, điều tiết, phân luồng phương tiện của lực lượng chức năng.
Đề nghị các cơ quan, tổ chức, nhân dân các địa phương về dự lễ viếng, truy điệu đồng chí Cố Chủ tịch nước Lê Đức Anh đi bằng phương tiện cá nhân, gửi xe ô tô, mô tô trên đường Trần Hưng Đạo, Lý Thường Kiệt, Hai Bà Trưng, Trần Quang Khải, Trần Khánh Dư và các điểm trông giữ xe ngoài phạm vi hạn chế, tạm cấm.
5. Trong thời gian diễn ra lễ quốc tang, Công an thành phố Hà Nội thông báo phân luồng và tổ chức hướng đi cho các phương tiện trong diện hạn chế, tạm cấm tham gia giao thông theo tuyến đường như sau.
Các xe phương tiện trong diện hạn chế, tạm cấm từ quốc lộ 5 đi các tỉnh phía Nam, theo quốc lộ 1B qua cầu Thanh Trì đi các tỉnh.
Các phương tiện từ quốc lộ 5 đi các tỉnh phía Bắc đi qua cầu Đông Trù theo tuyến quốc lộ 2, quốc lộ 3 hoặc cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên đi các tỉnh và ngược lại.
Từ 10 h 30 đến 13 h ngày 3 tháng 5 năm 2019, các phương tiện từ các tỉnh phía Nam đi các tỉnh phía Bắc đến Pháp Vân, vành đai 3 trên cao, di chuyển qua cầu Thăng Long, cầu Thanh Trì đi các tỉnh và ngược lại.
Các phương tiện cần chủ động điều chỉnh lộ trình, hạn chế đi vào đường Võ Chí Công, cầu Nhật Tân, Võ Nguyên Giáp, khu vực cụm cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Đề nghị Tổng công ty Vận tải Hà Nội căn cứ vào thông báo phân luồng để điều chỉnh lộ trình các tuyến xe.
Buýt hạn chế hoạt động trên tuyến đường theo nội dung thông báo.
Công an thành phố Hà Nội thông báo để mọi người tham gia giao thông biết, tự giác chấp hành, chủ động chuyển hướng và thay đổi lộ trình, lựa chọn tuyến đường phù hợp, hỗ trợ lực lượng công an hoàn thành nhiệm vụ.
Là nhà chính trị, nhà quân sự lớn của đất nước.
Nhưng ở Đại tướng Lê Đức Anh luôn có lối sống giản dị, gần gũi và thân tình.
Với người dân quê hương Lộc An nói riêng và nhân dân Thừa Thiên Huế nói chung, ông luôn là người con thân yêu nhất của quê hương, là niềm tự hào của xứ Huế thân thương.
Nơi cuối con sông Hiền Hòa chảy vào phá Tam Giang, làng Bàn Môn, xã Lộc An, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế, vùng đất địa linh nhân kiệt.
Trong sự nghiệp đấu tranh cách mạng.
Làng Bàn Môn là một trong những nơi hình thành chi bộ đảng sớm nhất từ những năm 1900.
Và cũng từ vùng quê này, đồng chí Lê Đức Anh đã giác ngộ cách mạng, sớm đứng vào hàng ngũ của Đảng.
Trải qua hai cuộc kháng chiến và giữ nhiều trọng trách lớn của Đảng và Nhà nước, với Đại tướng Lê Đức Anh, quê hương vẫn luôn đậm sâu tình cảm thân thương.
Một lần bác về bác rất là giản dị.
Nhất là đi thăm các cái nhà thờ, rồi một số gia đình chính sách, thăm viếng đồng hỏi.
Đồng thời bác cũng có ghé thăm Đảng bộ nhân dân.
Yêu cầu là Đảng bộ phải cố gắng giữ gìn sự đoàn kết và cố gắng làm sao đó để đưa đời sống nhân dân là ngày một đi lên.
Lần mà bác vào thì bác cũng yêu cầu một cái rất là mộc mạc.
Đề nghị các đồng chí cho chúng tôi một ấm chè truồi về đập thêm một ít gừng nữa.
Và bác qua quá trình trong quá trình nói chuyện thì bác có trao đổi, vừa là động viên, vừa là có những cái định hướng lớn để cho Đảng bộ và nhân dân xã nhà phát triển.
Năm 2012, lãnh đạo địa phương đã xây dựng nhà văn hóa và thư viện Lê Đức Anh tại làng Bàn Môn, xã Lộc An, nơi đại tướng sinh ra và lớn lên.
năm hai nghìn mười hai lãnh đạo địa phương đã xây dựng nhà văn hóa và thư viện lê đức anh tại làng bàn môn xã lộc an nơi đại tướng sinh ra và lớn lên